Tài xế xe loại 5, xe tải từ 18 tấn trở lên, xe container từ 40 feet trở lên, nộp 518.000 đồng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn cũng điều chỉnh mức phí trên quốc lộ 1 đoạn từ Bắc Giang đến Lạng Sơn dài 110 km chạy song song với cao tốc.
Mức thấp nhất là 52.000 đồng đối với xe loại 1 và cao nhất với xe loại 5 là 200.000 đồng.
Mới đây, đội cảnh sát giao thông số 6 phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội đã ra quân xử lý các trường hợp người điều khiển phương tiện vi phạm nồng độ cồn theo Nghị định 100 của Chính phủ.
Trong khoảng thời gian ngắn, tổ công tác làm nhiệm vụ đã phát hiện 5 trường hợp người điều khiển xe mô tô vi phạm nồng độ cồn.
Đáng nói, trong khi tổ công tác đang yêu cầu kiểm tra và tuyên truyền giải thích về các.
Mới trong Nghị định 100 của Chính phủ, một số người đã có hành vi chống đối, thậm chí không chấp hành hiệu lệnh của cảnh sát.
Khi cảnh sát giao thông đã dừng xe máy, nhiều người có thái độ chống đối, không chấp hành hiệu lệnh của lực lượng chức năng.
Thưa quý vị, trên mạng xã hội mới đây đã ghi lại một clip với cảnh tượng thót tim khi một tài xế xe tải đánh lái tránh xe ô tô bán tải qua đường không quan sát.
Nhiều người đi xe máy, đi bộ thoát chết trong gang tấc.
Vụ việc trên được cho là.
Xảy ra trên quốc lộ 46 đoạn qua chợ Cồn, xã Thanh Dương, huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An.
Sau khi clip được đăng tải, nhiều người đã lên án hành vi điều khiển xe qua đường thiếu quan sát của xe bán tải.
Rất may mắn tai nạn không xảy ra, nhiều người thoát chết trong gang tấc nhờ pha đánh lái của tài xế xe tải.
Một clip được đăng tải mới đây ghi lại một vụ tai nạn khiến cho người xem thót tim.
Những hình ảnh trên clip cho thấy.
Người phụ nữ đi xe máy đang chở con thì bất ngờ va chạm với một xe máy.
Đang dừng đỗ. Cú va chạm khiến cho cháu bé trên xe máy văng xuống đường.
Cùng lúc đó, chiếc xe tải ngược chiều đi tới.
Rất may, cháu bé ngã xuống cách bánh xe tải vài cm nên không bị thương.
Người phụ nữ sau đó đã bế cháu bé dậy rồi đi tiếp.
Vụ việc cho thấy các phụ huynh khi chở con bằng xe máy cần lưu ý dùng đai lưng hoặc có biện pháp bảo đảm an toàn cho các em.
Nắng bụi, mưa lầy là những gì mà người dân tại thôn Quan Nam 1, xã Hòa Liên, huyện Hòa Vang.
Phải gánh chịu.
Trong nhiều năm qua, do ảnh hưởng của việc thi công đường Hồ Chí Minh đoạn qua khu công nghệ cao thành phố Đà Nẵng.
Bụi đường đã trở thành nỗi ám ảnh của hàng chục hộ dân địa phương cũng như là những người tham gia giao thông mỗi khi qua khu vực này.
Đóng cửa cả ngày nhưng mọi vật dụng trong nhà vẫn luôn phủ một màu trắng xóa.
Để đối phó với bụi, người dân tại thôn Quan Nam 1 thuộc xã Hòa Liên, huyện Hòa Vang.
Chỉ biết cố gắng khắc phục bằng cách lau dọn thường xuyên.
Theo người dân trong khu vực.
Nguyên nhân dẫn đến tình trạng này là do nút giao đường Hồ Chí Minh đoạn qua khu công nghệ cao Đà Nẵng thi công kéo dài.
Các giải pháp phòng chống ô nhiễm môi trường của công trình không được bảo đảm.
Bụi bay mù mịt suốt ngày đêm khiến cuộc sống của bà con ảnh hưởng nghiêm trọng.
Bức xúc vì bụi, người dân thôn Quan Nam 1 đã nhiều lần phản ánh lên cấp chính quyền địa phương.
Thậm chí đã có hành vi vi phạm pháp luật khi chặn đường tránh Nam Hải Vân không cho các loại.
không cho các loại phương tiện qua lại để gây sức ép đối với đơn vị thi công
Bên cạnh việc yêu cầu đơn vị thi công dọn đất đá rơi vãi trên đường.
Duy trì việc tưới nước thường xuyên.
Ban quản lý đường Hồ Chí Minh cũng yêu cầu đơn vị thi công đẩy nhanh tiến độ công trình.
Nhằm chấm dứt tình trạng bụi đường ảnh hưởng đến đời sống của người dân.